Sáng ngày 21 tháng 1, tức ngày 27 tháng Chạp, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước đã tổ chức chương trình.
Chuyến xe nghĩa tình đưa công nhân về quê vui xuân đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 cùng gia đình.
Nhằm chăm lo đời sống cho người công nhân, năm nay tỉnh Bình Phước đã tổ chức 7 chuyến xe.
Để đưa 810 công nhân có hoàn cảnh khó khăn hiện đang làm việc tại các công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh về quê.
Sum họp cùng gia đình.
Ngoài ra, công nhân có hoàn cảnh khó khăn còn được tặng một phần quà trị giá 500.000 đồng.
Bên cạnh đó, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo các đơn vị tổ chức chương trình sum vầy.
Cho hơn 3.600 công nhân với số tiền trên 3,6 tỷ đồng, đi thăm chúc Tết trao quà mái ấm công đoàn.
Cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn dịp Tết với tổng số tiền trên 16,5 tỷ đồng.